Các nhà lập pháp Mỹ vẫn còn tranh cãi về khoản viện trợ mới trị giá 25 tỷ của đô la Mỹ cho Ukraine.
Trong bối cảnh thời hạn chính phủ phải đóng cửa vì hết ngân sách đang đến gần.
Người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia John Kirby tuyên bố Lầu Năm Góc chỉ có thể hỗ trợ cho Ukraine.
Trong vài tuần nữa nếu Quốc hội không thông qua dự luật ngân sách mới.
Ông Kirby đã đề cập đến việc liệu chính phủ đóng cửa sẽ tác động gì đối với nguồn viện trợ của Mỹ cho Ukraine.
Hiện tại các nhà lập pháp Mỹ vẫn đàm phán sôi nổi về dự luật ngân sách có thể lên tới 25 tỷ đô la Mỹ để hỗ trợ Ukraine.
Theo ông John Kirby, nếu dự luật mới không được chấp nhận, chương trình viện trợ cho Kiev sẽ bị thu hẹp.
Đặc biệt vào những tháng mùa thu và mùa đông sắp tới. Điều đó sẽ tác động đáng kể đến tỷ lệ thành công của Kiev trên chiến trường.
Mỹ đã phê duyệt hàng tỷ đô la Mỹ viện trợ quân sự trực tiếp cho Ukraine kể từ khi xung đột với Nga leo thang vào tháng 2 năm 2022.
Bao gồm hàng chục chuyến hàng vũ khí hạng nặng.
Phương tiện chiến đấu và đạn dược. Về phần mình, Nga đã nhiều lần lên án dòng chảy vũ khí từ phương Tây đến Ukraine.